Ngày 25 tháng 8, Công an tỉnh Quảng Nam tổ chức họp báo để thông tin kết quả điều tra ban đầu vụ án khai thác rừng pơ mu tự nhiên.
Tại xã La Dê, huyện Nam Giang, tỉnh Quảng Nam, giáp ranh giới với huyện Đắc Trưng, tỉnh Sê Công, Lào.
Đến nay, cơ quan điều tra công an tỉnh đã bắt 9 đối tượng liên quan đến việc khai thác, vận chuyển trái phép rừng tự nhiên Pơ mu.
Tại tiểu khu 351 xã La Dê, huyện Nam Giang.
Danh tính các đối tượng bị bắt khẩn cấp gồm Nguyễn Văn Thắng, sinh năm 1978, trú tại xã Thanh Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Nguyễn Văn Xanh, sinh năm 1982, trú tại xã Bố Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Lê Trọng Dương, sinh năm 1968, trú tại xã Thanh Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Nguyễn Văn Quang, sinh năm 1982, trú tại xã Trà Dương, huyện Bắc Trà My, Quảng Nam.
Tiêu Hồng Tư, sinh năm 1967, trú tại phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Trong số 9 đối tượng bị bắt, có 4 đối tượng ra đầu thú, gồm Phạm Văn Bồng sinh năm 1990.
Mai Văn Châu sinh năm 1990, Mai Văn Cường sinh năm 1986, Lê Hồng Diêu sinh năm 1982.
Cùng chú tại xã Thanh Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Theo cơ quan điều tra, hiện còn nhiều đối tượng có liên quan đến vụ khai thác.
Vận chuyển gỗ pơ mu trái phép đang lẩn trốn chưa bắt được.
Như tin đã đưa.
Vụ phá rừng pơ mu tại khu vực vành đai biên giới Việt Lào đã được người dân và các cơ quan chức năng phát hiện.
Thu giữ hơn 600 phách gỗ với gần 50 mét khối.
Kiểm tra hiện trường, các cơ quan chức năng phát hiện có 60 cây pơ mu bị chặt phá.